Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng điểm lại một số tin tức nổi bật đã diễn ra trong ngày.
chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân
Của Việt Nam. Yêu cầu cấp bách đặt ra là chúng ta phải chuẩn bị vừa khẩn trương, vừa kỹ lưỡng về mọi mặt.
Theo đúng phương châm trọng thị, chú đáo, hiệu quả, tiết kiệm, an ninh và an toàn.
Phải tập trung hoàn thành với trách nhiệm cao nhất những nhiệm vụ được giao.
Từ nay đến tuần lễ cấp cao, nước ta sẽ còn tổ chức 5 đợt hội nghị lớn.
Phiên họp lần thứ 9 của Ủy ban Quốc gia APEC 2017 dự kiến diễn ra vào tháng 9 năm 2017.
Sáng ngày 22 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác chính phủ đã đến thăm.
Làm việc với trường Đại học Việt Đức tại tỉnh Bình Dương.
Đến thăm và nói chuyện với lãnh đạo, cán bộ cùng sinh viên của trường.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương sự tiến bộ vượt bậc của Đại học Việt Đức.
Góp phần đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, phục vụ sự phát triển của đất nước.
Thủ tướng mong muốn trường tiếp tục phát huy tốt hơn nữa vai trò cầu nối.
Hợp tác hữu nghị của hai nền kinh tế và nhân dân hai nước Việt Nam, Cộng hòa Liên bang Đức.
Gắn kết nền giáo dục bậc cao, công nghiệp kỹ thuật cơ khí tinh xảo của Đức.
Với công cuộc cải cách giáo dục của Việt Nam.
Góp phần thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Cộng hòa Liên bang Đức.
Sáng cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng nhớ anh hùng liệt sĩ.
Tại bia tưởng niệm suối Mạch Máng ở phường Tân Bình, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Sáng nay ngày 22 tháng 6 tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Đã tổ chức hội nghị lần thứ 7 để nghe đại diện Ban Tổ chức Trung ương.
Thông báo ý kiến của Bộ Chính trị về nhân sự Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Cũng như thảo luận để đi đến thống nhất về nhân sự chủ chốt.
Hội nghị đã thảo luận và đi đến thống nhất quyết định như sau.
Đồng ý cho đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thôi giữ chức Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và không tiếp tục tham gia Ủy viên Đoàn Chủ tịch, Ủy viên Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 8.
Cử đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch.
Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
giữ chức chủ tịch ủy ban trung ương mặt trận tổ quốc việt nam khóa tám nhiệm ký hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hội Nhà báo Việt Nam phát động cuộc thi báo chí viết về nông thôn mới gắn với cơ cấu lại ngành nông nghiệp.
Giai đoạn 2017-2020. Đến dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đến tháng 6 năm 2017, cả nước có 34 huyện được Thủ tướng Chính phủ công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Hơn 2.700 xã được các địa phương công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Có được những kết quả này là nhờ vào sự tuyên truyền tích cực của các cơ quan thông tấn.
Báo chí giúp người dân thay đổi nhận thức.
Trong thực hiện xây dựng nông thôn mới. Ở cái giai đoạn mà 2011 2015 thì báo chí đã đồng hành cùng với chương trình xây dựng nông thôn mới.
Nhất là tham gia vào cái phong trào cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Và đã phản ánh kịp thời những cái cá nhân, những điển hình, những mô hình hay.
Trong quá trình xây dựng nông thôn mới ở các địa phương.
Đặc biệt là cũng đã phản ảnh những vấn đề mà đang đặt ra trong quá trình chỉ đạo.
Xây dựng nông thôn mới để cũng là phản ánh, vừa là phản ánh nhưng mà vừa là cung cấp thông tin.
Cho các cơ quan chức năng phát hiện và có cái điều chỉnh cho nó hợp lý.
Trong giai đoạn từ 2017 đến 2020, thực trạng ngành nông nghiệp nước ta sẽ phải đối mặt với những khó khăn.
Bất cập về quy hoạch nông nghiệp, về thị trường đầu ra cho nông sản, biến đổi khí hậu.
Và vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm cũng sẽ có những diễn biến phức tạp hơn.
Vì vậy rất cần có sự phản ánh kịp thời của các cơ quan báo chí nói chung.
Và cá nhân các phóng viên, biên tập viên nói riêng.
Tôi cũng mong rằng các cơ quan thông tấn báo chí của trung ương và của các địa phương cũng có nhiều cách làm hay và nhiều mô hình tốt trong cái thông tin truyền thông về một cái phong trào, một cái chủ trương hết sức có ý nghĩa này. Thì mong muốn.

Với nông nghiệp, nông dân và nông thôn.
Hãy tích cực tham gia và vận động những nhà báo, các cơ quan báo chí khác cùng tham gia cuộc thi.
Cuộc thi sẽ nhận các tác phẩm dự thi từ nay đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2020.
Với bốn loại hình báo chí: báo hình, báo nói, báo in và báo điện tử.
Các tác phẩm sẽ được xét chọn thành 4 đợt: năm 2017 từ ngày 1 tháng 1 đến hết ngày 20 tháng 10, năm
Từ ngày 21 tháng 10 năm 2017 đến ngày 20 tháng 10 năm 2018. Năm.
Từ ngày 21 tháng 10 năm 2018 đến hết ngày 20 tháng 10 năm 2019.
Năm 2020, từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến ngày 20 tháng 10 năm 2020.
Ban tổ chức sẽ tiến hành tổ chức chấm bài bắt đầu từ ngày 21 tháng 10 hàng năm.
Lễ công bố giải thưởng hàng năm sẽ được công bố tổ chức vào ngày 14 tháng 10 tại Hà Nội.
Bao gồm một giải A, hai giải B, ba giải C và năm giải khuyến khích.
Tiếp theo là thông tin về ngày thi đầu tiên của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017 tại một số địa phương.
Sáng ngày 22 tháng 6 tại Hà Nam, trên 8.000 thí sinh tỉnh Hà Nam.
Bắt đầu môn thi ngữ văn đầu tiên kỳ thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh đại học cao đẳng.
Để đảm bảo an toàn cho kỳ thi, Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức 5 đoàn thanh tra lưu động tại các điểm thi trong thời gian 3 ngày thi.
Theo báo cáo nhanh của Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 tỉnh Hà Nam.
Trong buổi thi môn ngữ văn sáng nay, tỉnh Hà Nam có 19 thí sinh không tham dự thi.
Không có thí sinh nào vi phạm quy chế thi.
Kỳ thi quốc gia trung học phổ thông sáng nay tại tỉnh Hưng Yên.
Có hơn 11 thí sinh tham dự thi môn văn ở 28 điểm thi.
Chiếm 99,72% tổng số thí sinh đăng ký dự thi, có 32 thí sinh vắng mặt.
Kết thúc buổi thi sáng nay, nhiều thí sinh cho rằng đề thi bám sát chương trình phổ thông.
Do tổ chức thi tại các điểm trường thuộc địa phương đã tạo điều kiện thuận lợi.
Cho thí sinh tham gia thi, không có hiện tượng ùn tắc giao thông.
Cũng như các địa phương khác, tại Hải Phòng, gần 19.000 thí sinh đã đến các địa điểm thi.
Trên địa bàn thành phố làm thủ tục.
Tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2017 và bắt đầu ngày thi đầu tiên.
Kỳ thi năm nay Hải Phòng có 18.692 thí sinh đăng ký dự thi.
Các thí sinh dự thi tại hai khu vực.
Khu vực 1 có 10.391 thí sinh dự thi tại trường Đại học Hàng hải Việt Nam.
Khu vực 2 có 8.301 thí sinh dự thi tại trường Đại học Hải Phòng.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2000.
Ngày thi đầu tiên với môn thi là ngữ văn.
Cả nước có 838.818 thí sinh đăng ký dự thi.
Môn toán có 858.555 thí sinh đăng ký dự thi.
Theo thông tin từ Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia.
Ngày thi đầu tiên môn ngữ văn, cả nước có 838.818 thí sinh đăng ký dự thi.
Môn toán có 858.555 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó, tổng số thí sinh đến dự thi môn ngữ văn đạt tỷ lệ.

Tổng số điểm thi môn Ngữ văn là 2.362 điểm, môn Toán là 2.364 điểm.
Tổng số phòng thi môn Ngữ văn là 35.944 phòng, môn Toán là 36.809 phòng.
Tổng số thí sinh vi phạm kỷ luật của ngày thi thứ nhất có 50 thí sinh.
Trong đó có một trường hợp cảnh cáo, 49 trường hợp bị đình chỉ.
Tổng số cán bộ vi phạm kỷ luật là không cán.
Đánh giá chung tình hình ngày thi, theo báo cáo của các cụm thi.
diễn ra an toàn, trật tự, nghiêm túc, đúng quy chế.
Nhìn chung, thời tiết thuận lợi cho các thí sinh dự thi.
Tình hình giao thông ở các thành phố lớn thông suốt, không xảy ra ùn tắc.
Trong phần tin quốc tế, nổ bom xe ở Afghanistan.
Khiến 70 người thương vong.
Nhật Bản khảo sát tiềm năng cùng Nga khai thác các quần đảo tranh chấp.
Chỉ 5 tuần sau khi nhậm chức, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron vừa tiến hành cải tổ nội các.
Sau sự ra đi của các nhân vật chủ chốt trong chính phủ do dính líu bê bối sử dụng công quỹ sai mục đích.
Các thành viên chính phủ này thuộc Đảng Phong trào Dân Chủ.
Chính đảng đã giúp đưa ông Macron lên nắm quyền.
trong đợt cải tổ tổng thống pháp emmanuel macron vừa tiến hành cải tổ nội các
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã bổ nhiệm chuyên gia luật theo đường lối cánh tả.
Bà Florence Parly, một thành viên của Đảng Xã hội, được cử làm Bộ trưởng Quốc phòng.
Thay thế bà Sylvie Goulard vừa từ chức chỉ sau một tháng nắm quyền.
Bộ trưởng phụ trách các vấn đề châu Âu mới được chỉ định là bà Nathalie Loiseau.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Ngoại giao Jean-Yves Le Drian, Bộ trưởng Nội vụ Gerard Collomb.
Và Bộ trưởng Kinh tế Bruno Le Maire vẫn tiếp tục đảm đương chức vụ.
Ngày hôm nay, một chiếc xe ô tô chứa bom đã phát nổ ở thủ phủ tỉnh Helmand, miền nam Afghanistan.
Khiến ít nhất 70 người thương vong. Giới chức Afghanistan đã xác nhận thông tin này.
Chiếc xe ô tô chứa bom đã phát nổ ngay bên ngoài một ngân hàng ở thành phố Latkaga.
Thủ phủ tỉnh Helmand, miền nam Afghanistan, khiến ít nhất 20 người chết và 50 người khác bị thương.
Theo cảnh sát và người phát ngôn chính quyền tỉnh Helmand.
Vụ nổ xảy ra vào đúng 12 giờ trưa theo giờ địa phương tại ngân hàng New Kabul.
Khi nhiều người dân và nhân viên thuộc lực lượng an ninh chính phủ đang xếp hàng lĩnh lương.
Hiện chưa có tổ chức nào đứng ra nhận trách nhiệm về vụ việc này.
Toàn bộ số người bị thương đã được đưa vào viện cấp cứu.
Một quan chức khác của chính quyền địa phương cảnh báo con số thương vong sẽ còn tiếp tục tăng lên.
Cũng trong ngày hôm nay, Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida tuyên bố là nước này sẽ cử một nhóm nghiên cứu.
Đến các hòn đảo tranh chấp mà Nga gọi là Nam Kurin.
Còn Nhật Bản gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc.
Nhiệm vụ của nhóm này là đánh giá các hoạt động kinh tế chung tiềm năng với Moscow.
Cố vấn đặc biệt của Thủ tướng Shinzo Abe, ông Eiichi Hasegawa sẽ dẫn đầu nhóm nghiên cứu này.
Bao gồm các quan chức chính phủ và các chuyên gia thuộc khu vực kinh tế tư nhân.
Chuyến đi của nhóm nghiên cứu diễn ra trước thềm cuộc gặp thượng đỉnh giữa Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Và Tổng thống Nga Vladimir Putin bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển.
Và mới nổi hàng đầu thế giới G20 diễn ra tại Hamburg, Đức vào tháng 7 tới.
Về việc hợp tác với phía Nga, nhóm nghiên cứu sẽ lập ra một danh sách ưu tiên các hoạt động kinh tế có tiềm năng.
Như ngư nghiệp, du lịch và y tế trên những hòn đảo ngoài khơi Hokkaido, đảo chính nằm ở cực Bắc Nhật Bản.
Hồi tháng 12 năm ngoái, lãnh đạo hai nước đã nhất trí khởi động các hoạt động chung trên các hòn đảo tranh chấp.
Tokyo hy vọng những hoạt động này sẽ mở đường cho việc giải quyết mâu thuẫn lãnh thổ kéo dài hàng thập kỷ qua với Moscow.
Liên quan đến bê bối chính trị tại Hàn Quốc, Chủ tịch tập đoàn SK Choi Tae-won vừa thừa nhận những cáo buộc của các công tố viên rằng.
Tổng thống Hàn Quốc bị phế truất Park Geun-hye đã đòi các khoản hối lộ từ nhiều doanh nghiệp để đổi lấy những ưu đãi về chính sách cho các tập đoàn này.
Trong đó có tập đoàn SK. Ông Choi Tae-won đã trở thành doanh nhân đầu tiên đứng ra làm chứng tại phiên xét xử.
Chủ tịch của tập đoàn lớn thứ hai tại Hàn Quốc sau Samsung này.
Là một trong 7 nhà tài phiệt mà cựu Tổng thống Park Geun-hye đã bí mật gặp gỡ hồi tháng 2 năm 2016 gần Nhà Xanh, phủ Tổng thống Hàn Quốc.
Tại phiên tòa ngày hôm nay, Chủ tịch tập đoàn SK thú nhận khi gặp bà Park, ông đã tìm cách thúc đẩy chính phủ phê duyệt một dự án mua bán và sáp nhập.
Cấp phép kinh doanh cửa hàng miễn thuế và đề nghị sớm trả tự do cho Choi Chae-won, em trai của ông bị giam giữ khi đó vì tội tham ô.
Ông Choi Tae-won thừa nhận rằng bà Park đã bày tỏ cảm ơn đối với khoản tiền 11,1 tỷ won, tương đương 9,7 triệu đô la mà tập đoàn SK quyên góp và yêu cầu tiếp tục hợp tác cho hai quỹ phi lợi nhuận.
Các quỹ này được cho là do bà Choi Soon-sil, bạn thân của bà Park, điều hành.
Sau khi SK đóng góp khoản tiền trên, một trong những trợ lý cấp cao của cựu Tổng thống Park đã yêu cầu SK quyên thêm 8,9 tỷ won cho một trong hai quỹ này.
Tuy nhiên, SK từ chối và đề nghị ưu đãi chính sách của tập đoàn này cũng đã bị bác bỏ.
Căn hộ mới xây ở khu mở rộng phía tây London vừa được chính phủ Anh quy hoạch để dành cho việc tái định cư cho các cư dân phải sơ tán.
Đây là một trong hàng loạt các biện pháp hỗ trợ dành cho các gia đình nạn nhân sau vụ cháy tòa chung cư cao tầng Grenfell Tower ở phía tây London, khiến ít nhất 79 người thiệt mạng hồi tuần trước.
Trong văn bản nêu chi tiết về chương trình lập pháp của Anh trong 2 năm tới, chính phủ Anh thông báo dành 68 căn hộ mới xây cho một số người dân phải sơ tán do vụ cháy tòa chung cư Grenfell Tower.
Bên cạnh đó, chính phủ Anh cũng đưa ra kế hoạch lập ra một trạm thông tin công cộng để cập nhật cho những gia đình mất người thân hoặc các nạn nhân sống sót sau các thảm họa về tiến trình điều tra vụ việc, cũng như giúp họ biết cách thức đóng góp cho cuộc điều tra.
Thông báo trên được đưa ra trong bối cảnh nhiều người chỉ trích nhà chức trách đã không có những phản ứng đúng mức đối với thảm kịch nói trên.
Trước đó, ngày 21 tháng 6, Thủ tướng Anh Theresa May đã xin lỗi người dân về phản ứng của chính phủ trong vụ cháy tòa chung cư Grenfell Tower.
Cũng trong ngày hôm nay, Văn phòng Thủ tướng Anh ước tính khoảng 600 tòa nhà cao tầng ở Anh sử dụng lớp sơn phủ tương tự như của tòa chung cư Grenfell Tower, trong khi ít nhất 3 tòa nhà bị phát hiện có lớp sơn phủ dễ cháy.
Chính quyền địa phương và các cơ quan phòng cháy chữa cháy đã nhận được thông báo trên và đang tiến hành các biện pháp an toàn đối với những tòa nhà bị ảnh hưởng cũng như thông báo cho các cư dân tại đó. Những thông tin vừa rồi.